Lực lượng phòng vệ Israel IDF ngày 10 tháng 5 thông báo trong vụ truy quét sáng cùng ngày tại bờ Tây.
Hai người Palestine đã nổ súng tấn công và bị binh sĩ IDF bắn tử vong, một người khác bị thương.
Thông báo cho biết hai người Palestine nói trên thuộc lữ đoàn Jenin, nhóm chiến binh bao gồm các tay súng địa phương.
Và nhóm thánh chiến Jihad Palestine.
Theo cơ quan y tế Palestine, các nạn nhân trong độ tuổi từ 17 đến 24 đều là cư dân của trại tị nạn ở Jenin.
Còn tại dải Gaza, vụ không kích của Israel sáng ngày 10 tháng 5 đã khiến một người thiệt mạng và một người bị thương.
Trước khả năng bị tấn công trả đũa, Bộ Chỉ huy Mặt trận Nội địa của Israel ra thông báo yêu cầu người dân sinh sống.
Tại các địa phương giáp ranh với Gaza trú ẩn vào hầm tránh bom cho đến khi có thông báo mới.
Cùng ngày, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE, Pháp và Trung Quốc đã cùng đề xuất Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Họp khẩn để thảo luận về tình trạng leo thang căng thẳng giữa Israel và Palestine tại dải Gaza.